Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk vừa kịp thời giải cứu cháu bé 2 tuổi bị mắc kẹt trong một căn hộ của chung cư Hoàng Anh Đắk Lắk ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Tối ngày 30 tháng 9, một cháu bé 2 tuổi bị mắc kẹt tại căn hộ số 8 tầng 16 của trung cư Hoàng Anh Đắk Lắk.
Thời điểm xảy ra vụ việc chỉ có mình cháu bé ở căn hộ, cửa ra vào bị khóa bên trong, mọi người không thể tiếp cận và mở khóa cửa.
Cháu bé ở trong tình trạng hoảng loạn, khóc lớn và trong nhà đang sử dụng nhiều thiết bị điện, các vật dụng sắc nhọn.
Tiếp nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động xe thang, xe cứu nạn cứu hộ cùng 15 cán bộ chiến sĩ tổ chức giải cứu.
Xác định việc phá khóa sẽ mất nhiều thời gian, lực lượng cảnh sát đã đu dây từ căn hộ ở tầng 18 di chuyển xuống lan can tầng 16 để giải cứu cháu bé.
Sau khoảng 5 phút, lực lượng cảnh sát đã tiếp cận và giải cứu thành công cháu bé.
Liên quan đến vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng làm 5 người tử vong và 4 người bị thương trên quốc lộ 20 thuộc địa phận tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai cho biết, bước đầu tài xế Hoàng Văn Tính, 37 tuổi, quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Lái xe khách dường nằm nhà xe Thành Bưởi gây ra vụ tai nạn trên khai nhận đang bị công an tỉnh Lâm Đồng tước bằng lái 3 tháng.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, vào khoảng 2 giờ 40 phút ngày 30 tháng 9.
Tài xế Hoàng Văn Tính.
Điều khiển xe ô tô khách mang biển số 50F 483 lưu thông trên quốc lộ 20 hướng từ Đồng Nai đi tỉnh Lâm Đồng.
Khi đến xã Phú Vinh, huyện Định Quán, tài xế Tính vượt trái xe tải loại 1 tấn chạy cùng chiều phía trước nhưng đã tông vào phía sau xe này.
Sau khi va vào xe tải, xe Thành Bưởi mất lái, lao sang trái đâm vào xe khách Hải Đăng 16 chỗ do tài xế Nguyễn Văn Cảnh 33 tuổi điều khiển.
Chạy chiều ngược lại đang chở 9 hành khách từ tỉnh Bình Thuận đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Hậu quả làm tài xế Nguyễn Văn Cảnh và ba hành khách tử vong tại chỗ, bốn hành khách bị thương.
Tuy nhiên đến nay có thêm một nạn nhân bị thương đã tử vong, nâng tổng số người chết là 5 người.
Sau khi gây ra vụ tai nạn, đến 8 giờ sáng cùng ngày, tài xế Hoàng Văn Tính đã đến công an huyện Định Quán trình diện.
Và cũng theo ghi khai nhận của tài xế Hoàng Văn Tính, vào thời điểm lái xe gây ra tai nạn.
Tính đang bị công an tỉnh Lâm Đồng tước bằng lái 3 tháng về hành vi điều khiển xe ô tô khách chạy quá tốc độ.
Còn theo Cục Quản lý Đường bộ 4 cho biết, thông tin ban đầu xác định thời điểm xảy ra tai nạn.
Xe khách đi với tốc độ 69 km trên giờ, còn xe 16 chỗ trước khi xảy ra tai nạn khoảng 30 phút thì chạy khoảng trên là 80 km trên giờ.
Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố và tạm giữ tài xế Hoàng Văn Tính.
Đồng thời mở rộng để làm rõ trách nhiệm của chủ xe và những người liên quan tới vụ tai nạn.
Chuyển sang một thông tin khác.
Cũng tại Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Cửu đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam tài xế Hồ Minh Trí, 38 tuổi, trú huyện Vĩnh Cửu để điều tra về hành vi vi phạm quy định khi tham gia giao thông đường bộ.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định trước đó Hồ Minh Trí điều khiển xe chở rác mang biển kiểm soát 60C 24485.
Lưu thông trên đường tỉnh 768, khi đến đoạn cầu Thủ Biên thuộc xã Tân An, huyện Vĩnh Cửu, điều khiển xe rác vượt xe máy đi cùng.
Chiều do chị Kim Thị Mỹ Xuyên, 37 tuổi, quê ở tỉnh Bến Tre điều khiển, chở theo con trai 6 tuổi và một bé gái.
Cú va chạm khiến xe máy ngã xuống đường, bé trai bị xe rác cán qua người tử vong tại chỗ.
Riêng chị Duyên bị thương nhẹ, bé gái đi cùng rất may không bị thương.
Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đang điều tra và truy bắt nhóm đối tượng xông vào một cửa hàng dùng gậy và dao tấn công hai người.
Trước đó trên mạng xã hội.
Lan truyền đoạn clip ghi lại hình ảnh hai người, một nam một nữ đang ở trong một cửa hàng trên phố Ngọc Lâm.
Thì bất ngờ có 2 đến 3 đối tượng, một người mặc áo xe ôm công nghệ, một đối tượng đầu trọc, cầm gậy, dao lao vào tấn công.
Vụ việc diễn ra trong khoảng thời gian chưa đầy một phút, các đối tượng sau đó nhanh chóng bỏ chạy, hai nạn nhân bị thương được đưa đi bệnh viện.
Vụ việc được cho là xảy ra vào chiều qua ngày 30 tháng 9.
Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét.
Xử sơ thẩm vụ án hình sự tuyên phạt 3 bị cáo gồm Nguyễn Văn Sáng, Danh Thọ cùng chú huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Và Đặng Văn Rây Em, chú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, tổng cộng 29 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 1 giờ sáng ngày 1 tháng 8 năm 2022, trong lúc nhậu cùng với Thọ và Rê em tại nhà.
Sáng gọi một nữ tiếp viên là nhân viên phục vụ quán nhậu đến tham gia.
Khi nữ nhân viên này đến nhà, Sáng có yêu cầu Sáng phải bo 200.000 cho Dương Minh Đô.
Là nhân viên của quán, nhưng Sáng không đồng ý nên nữ tiếp viên đi xa kêu Đô trở về.
Sau đó Sáng rủ Thọ và Ray Em mang dao tự chế đến quán nhậu tìm Đô để đánh.
Do Đô chạy thoát nên cả ba đã dùng dao chém và lấy chai bia ném vào đầu anh Võ Minh Đầy là bạn của Đô.
Khiến cho nạn nhân bị thương tích 39%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Sáng 12 năm tù, Thọ 9 năm tù và Ray Em 8 năm tù về tội giết người.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Hà Nội.
Đã ghi nhận nhiều trường hợp bị xâm nhập tài khoản Telegram để chiếm đoạt tài sản của người thân, bạn bè nạn nhân.
Các đối tượng thường nhắm tới những người dùng ít am hiểu về công nghệ.
Coi Telegram là kênh phụ, không thường xuyên quan tâm đến những biện pháp bảo mật.
Vì vậy mà khi bị các đối tượng xâm nhập và cùng sử dụng tài khoản để lừa đảo.
Thì hầu hết các nạn nhân đều không hay biết.
Thủ đoạn của các đối tượng là giả mạo Telegram, gửi tin nhắn thông báo yêu cầu xác minh tài khoản qua một đường link.
Khi nạn nhân truy cập vào đường link này, sẽ phải cung cấp các thông tin theo hướng dẫn.
Từ đó, các đối tượng dễ dàng đăng nhập vào tài khoản của nạn nhân nếu tài khoản này không được xác thực hai bước.
Sau khi xâm nhập thành công, đối tượng sẽ mạo danh nhắn tin với người thân của nạn nhân để mượn tiền.
Khi nhận được tiền, các đối tượng ngay lập tức xóa các tin nhắn này.
Khiến người bị xâm nhập tài khoản không phát hiện được. Telegram cho phép người dùng có thể thêm sửa xóa dễ.

Cần phải xuất trình những thông tin bằng chứng về lừa đảo thì rất khó có khả năng có thể truy vết được những đối tượng. Đã có nạn nhân bị lừa hơn 200 triệu đồng với chiêu trò này. Vì vậy, để bảo vệ tài khoản Telegram, người dân có thể thực hiện một số thao tác bảo mật tài khoản như.
Bật tính năng xác thực hai yếu tố. Thường xuyên kiểm tra các thiết bị đang đăng nhập tài khoản.
Và xóa ngay những thiết bị không phải do mình sử dụng.
Nên tắt thông báo nhận tin nhắn từ người lạ.
Nếu không cần thiết, hãy giấu số điện thoại cá nhân trên Telegram.
Tắt chế độ tự động tải file để.
Tránh tải phải những file chứa mã độc.
Bên cạnh đó, có thể áp dụng ba nguyên tắc vàng khi giao dịch trên không gian mạng để tránh bị lừa đảo.
Nguyên tắc đầu tiên là phải chậm lại.
Thứ hai là phải kiểm tra xác thực những thông tin mình nhận được.
Ví dụ như bất kỳ những cái giao dịch online nào hoặc là những giao dịch nào liên quan tới tài chính là phải xác thực được thông tin.
Có thể là xác thực từ thông tin của họ hoặc là hỏi những người thân xung quanh của mình nè.
Hoặc là hỏi cái phòng IT trong cơ quan của mình nè.
Có thể là lên trang web của.
Chống lừa đảo.vn để mà kiểm tra, hoặc là lên trên cái hội nhóm của chống lừa đảo để kiểm tra.
Thứ ba nữa là dừng lại.
Khi mà đã xác thực được thông tin là phải dừng lại, không gửi bất kỳ một cái tiền hoặc là thông tin gì.
Hoặc là thậm chí là thông tin danh tính cho cái người đó ở trên không gian mạng.
Với những tính năng đặc biệt.
Telegram đã trở thành công cụ được nhiều kẻ lừa đảo hướng tới để giăng bẫy người dùng.
Những hình thức lừa đảo trên Telegram diễn ra ngày càng nhiều, tinh vi hơn.
Và nhắm vào nhiều nhóm đối tượng khác nhau.
Để hạn chế tình trạng này.
Theo các chuyên gia.
Cần có sự tham gia tích cực của tất cả các bên.
Đặc biệt là việc áp dụng các biện pháp kỹ thuật để bảo vệ người dùng.
Có một biện pháp mà tôi nghĩ vẫn luôn luôn cần phải chú ý.
Đấy chính là công nghệ.
Công nghệ để mà chúng ta quản lý được đối tượng tham gia.
Thì đây là một yếu tố mà cũng rất cần chú ý trong thời gian tới.
Thì nó không chỉ là các nhà cung cấp dịch vụ.
Mà ngay kể cả các cơ quan quản lý nhà nước cũng cần có một cái sự phối hợp.
Để chúng ta quản lý được định danh đối tượng và quản lý được cái trách nhiệm đối tượng.
Thậm chí là chúng ta có thể đánh giá được độ tin cậy của các đối tượng khi tham gia vào mạng.
Quan trọng nhất.
Vẫn là bản thân người dùng cần phải nâng cao nhận thức.
Tăng sức đề kháng trước các nguy cơ, rủi ro trên mạng.
Đặc biệt đề cao cảnh giác khi bỗng dưng nhận được đề nghị vay, mượn.
Chuyển tiền qua mạng xã hội.
Chú ý thiết lập các biện pháp bảo mật cho tài khoản của mình.
Khi phát hiện trường hợp nghi vấn.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Khoảng 6 giờ ngày 1 tháng 10, xe khách giường nằm.
Chở theo 30 người lưu thông trên quốc lộ 1.
Khi đến địa phận của xã Hàm Đức.
Huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Thì bất ngờ bị mất lái lật trên đường.
Thời điểm trên, xe khách dường nằm mang biển số 51B 20323.
Chở 30 khách lưu thông trên quốc lộ 1.
Khi đến địa điểm mở giải phân cách cứng giữa đường.
Thì tông vào giải phân cách và lật nghiêng chắn ngang đường.
Sự cố khiến hành khách bên trong bị mắc kẹt.
Người dân đã hỗ trợ đưa ra khỏi xe.
Và chuyển một số nạn nhân đến bệnh viện để điều trị.
Tại hiện trường, phần đầu xe khách bể nát.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận có mặt khám nghiệm hiện trường.
Điều tiết giao thông, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thông tin tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 9 năm 2023.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Căn cứ tài liệu thu thập được.
Ngày 30 tháng 8.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư thương mại bất động sản Nhật Nam.
Gọi tắt là công ty Nhật Nam.
Trước đó ngày tám tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với bà Vũ Thị Thúy.
Chủ tịch Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Bất động sản Nhật Nam.
Trú tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Để làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Quá trình điều tra xác định.
Từ năm 2020 đến năm hai nghìn hai mươi.
Hai mươi hai, công ty Nhật Nam đã thu tổng số tiền khoảng hơn 8.941 tỷ đồng.
Của khoảng 20 cá nhân.
Thông qua 45.525 hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Một cá nhân ký nhiều hợp đồng.
Công ty Nhật Nam sử dụng chi trả tiền gốc lãi.
Cho các cá nhân số tiền.
Khoảng hơn 4.291 tỷ đồng.
Chi phí hoạt động công ty này qua tài khoản ngân hàng hơn 520 tỷ đồng.
Chi trả tiền hoa hồng cho các cá nhân giới thiệu huy động vốn.
Khoảng hơn 2.272 tỷ đồng.
Thúy chi sử dụng cá nhân khoảng hơn 635 tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra đã làm rõ.
Và ghi được lời khai của 111 bị hại.
Bước đầu xác định số tiền bị chiếm đoạt.
Là hơn 138 tỷ đồng.
Trung tướng Tôn Sô nhấn mạnh.
Qua vụ việc.
Bộ Công an khuyến cáo các nhà đầu tư.
Cần tỉnh táo khi tham gia các dự án huy động vốn.
Hiện Bộ Công an đang tiếp tục làm rõ vụ việc này.
Để thu hồi tài sản.
Giảm thiểu thiệt hại đến các nhà đầu tư.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa tuyên phạt 6 bị cáo.
Với tổng hình phạt 44 năm 6 tháng tù.
Về tội hủy hoại tài sản người khác.
Nạn nhân trong vụ án này.
Là ba hộ dân ở ấp Xóm Mới.
Xã Bãi Thơm, thành phố Phú Quốc.
Người chủ mưu cầm đầu trong vụ.
Là Phù Thị Tuyết Loan.
Chú xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Theo cáo trạng.
Vào năm 2020.
Bà Nguyễn Thị Cẩm Vân.
Chú tỉnh Trà Vinh.
Làm giấy ủy quyền cho Phủ Thị Tuyết Loan làm đại diện.
Để liên hệ các cơ quan có thẩm quyền.
Thực hiện các công việc liên quan đến quyền sử dụng.
Tại Phú Quốc đang tranh chấp.
Từ đó Loan thuê và chỉ dẫn các bị can.
Nguyễn Văn Thành.
Phan Văn Đoàn.
Phù Tuấn Trấn Quốc.
Lê Văn Giang.
Nguyễn Văn Tấn.
Dương Văn Lực.
Hủy hoại tài sản của ông Phan Văn Tòng.
Và ông Nguyễn Văn Nhẫn.
Và bà Phạm Thị Kim Hương.
Tại ấp Xóm Mới, xã Bãi Thơm, huyện Phú Quốc.
Bằng cách là phá sập toàn bộ ba căn nhà.
Và hủy hoại hoa màu trên đất.
Với tổng giá trị tài sản bị thiệt hại.
Là trên 571 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Loan 14 năm tù.
Đoàn 10 năm tù.
Thành 8 năm tù.
Lưu và Quốc mỗi người 6 năm tù.
Giang 30 tháng tù.
Ngoài ra các bị cáo còn phải bồi thường thiệt hại cho các nạn nhân.
Số tiền trên 570 triệu đồng.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng vừa ký ban hành công văn gửi các sở ngành.
Và các địa phương yêu cầu thực hiện các biện pháp phòng ngừa tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Trên địa bàn của tỉnh.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng,
Từ đầu năm 2023 đến nay.
Tình hình trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh có nhiều chuyển biến tích cực.
Ý thức tự giác chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông đã được nâng lên.
Tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, tình hình trật tự an toàn giao thông ở một số nơi trên địa bàn tỉnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh yêu cầu đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời, phối hợp với các cơ quan liên quan thường xuyên khảo sát, xác định điểm đen, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Các bất hợp lý trong tổ chức giao thông để kiến nghị cơ quan chức năng khắc phục kịp thời.
Mặt khác, huy động lực lượng tăng cường tuần tra, kiểm soát khép kín địa bàn để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Nhất là đối với người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy vi phạm về nồng độ cồn.
Tập trung trên các tuyến đường dẫn vào các nhà hàng, quán ăn, nơi tổ chức các sự kiện có sử dụng rượu bia.
Thời gian vào ban đêm từ 18 giờ đến 24 giờ các ngày cuối tuần.
Thực hiện nghiêm việc gửi thông báo người có hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông là cán bộ, đảng viên đến thủ trưởng cơ quan, đơn vị để kiểm điểm, xử lý theo quy định.